Mới đây, thông tin đạo diễn Trần Cảnh Đôn đột ngột ra đi ở tuổi 63 đã khiến giới làm phim phương Nam nói riêng, những người yêu nghệ thuật nói chung không khỏi bàng hoàng, xót thương.
Được biết, đạo diễn Trần Cảnh Đôn mất sau cơn nhồi máu cơ tim. Trước khi trút hơi thở cuối cùng, ông có tiền sử bệnh tim và tiểu đường.
Theo các chuyên gia trong ngành, đột quỵ có các biểu hiện đột ngột như mặt, tay chân tê yếu, choáng váng, mất thăng bằng, đau đầu không biết nguyên nhân.
Đột quỵ là một cấp cứu y tế khẩn cấp. Ngay khi phát hiện các dấu hiệu báo động, người nhà cần chuyển ngay bệnh nhân tới cơ sở y tế gần nhất sẽ giảm khả năng tử vong và tàn phế.
Trước đó, gia đình cần tránh để người bị nghi ngờ đột quỵ ngã do chóng mặt. Bệnh nhân cần nằm chỗ thoáng, nghiêng một bên nếu bị nôn, móc hết đờm, nới quần áo cho dễ thở.
3 giờ đầu là thời gian vàng để đem lại cơ hội sống cho người bệnh. Bệnh nhân nên được di chuyển bằng cán, nghiêng mặt sang một bên.
Gia đình không nên đi xe máy, tránh sóc, hạn chế đi xa, trừ khi có chỉ định của bác sĩ. Vì kéo dài thời gian sẽ gây hại cho người đột quỵ.
Ngoài ra, người nhà không tự ý cho bệnh nhân dùng bất cứ loại thuốc nào, không xoa dầu, cạo gió, không để bệnh nhân nằm chờ xem có khỏe lại không.
Thực tế, ngoài tuổi 40, bất cứ ai, đặc biệt là nam giới với nhiều áp lực trong công việc và cuộc sống.
Có thể bị đột quỵ ập tới bất cứ lúc nào. Thống kê cho thấy 1/3 số ca đột quỵ rơi vào độ tuổi từ 40 đến 45.
Nam giới có nguy cơ gấp 4 lần nữ giới. Đặc biệt, bệnh gây hậu quả nặng nề, hơn 50% tử vong, 45% sống sót gặp di chứng tàn phế.
Phát hiện sớm nguy cơ đột quỵ không khó, thậm chí chỉ cần bỏ ra một phút, bạn hoàn toàn có thể chẩn đoán được chỉ bằng một động tác đơn giản.
Đó là thử động tác kim kê độc lập, gà vàng đứng một chân. Động tác đứng một chân trong yoga hay thái cực quyền tuy đơn giản nhưng lại có thể điều chỉnh trong mối quan hệ của lục phủ ngũ tạng trở về trạng thái hài hòa, còn đem lại nhiều công dụng dưỡng sinh.
Có hai loại đột quỵ là đột quỵ do thiếu máu và đột quỵ do xuất huyết. Đột quỵ do thiếu máu cục bộ chiếm khoảng 85% tổng số ca đột quỵ hiện nay. Đây là tình trạng đột quỵ do các cục máu đông làm tắc nghẽn động mạch, cản trở quá trình máu lưu thông lên não.
Đột quỵ do xuất huyết. Đột quỵ do xuất huyết là tình trạng mạch máu đến não bị vỡ, khiến máu chảy ồ ạt gây xuất huyết não. Nguyên nhân khiến mạch máu vỡ là do thành động mạch mỏng yếu hoặc xuất hiện các vết nứt, rò rỉ. Ngoài ra,
Người bệnh có thể gặp phải cơn thiếu máu não thoáng qua. Đây là tình trạng đột quỵ nhỏ, dòng máu cung cấp cho não bộ bị giảm tạm thời. Người bệnh có những triệu chứng của đột quỵ nhưng chỉ diễn ra trong thời gian rất ngắn, thường kéo dài khoảng vài phút. Đây là dấu hiệu cảnh báo nguy cơ đột quỵ có thể xảy ra bất cứ lúc nào mà người bệnh cần lưu ý.
Nguyên nhân dẫn đến đột quỵ. Các yếu tố không thể thay đổi, đó là tuổi tác, bất cứ ai cũng có nguy cơ bị đột quỵ, tuy nhiên người già có nguy cơ đột quỵ cao hơn người trẻ.
Kể từ sau tuổi 55, cứ mỗi 10 năm, nguy cơ bị đột quỵ lại tăng lên gấp đôi.
Giới tính, nam giới có nguy cơ bị đột quỵ cao hơn nữ giới.
Tiền sử gia đình. Người có người thân trong gia đình từng bị đột quỵ có nguy cơ bị đột quỵ cao hơn người bình thường.
Chủng tộc. Người Mỹ gốc Phi có nguy cơ mắc đột quỵ cao gần gấp đôi so với người da trắng.
Các yếu tố bệnh lý.
Tiền sử đột quỵ. Người có tiền sử bị đột quỵ có nguy cơ cao bị đột quỵ lần tiếp theo.
Nhất là trong vòng vài tháng đầu. Nguy cơ này kéo dài khoảng 5 năm và giảm dần theo thời gian.
Đái tháo đường. Các vấn đề liên quan đến đái tháo đường có khả năng làm tăng nguy cơ đột quỵ.
Bệnh tim mạch. Người mắc các bệnh lý tim mạch có khả năng bị đột quỵ cao hơn người bình thường.
Cao huyết áp. Cao huyết áp gây gia tăng sức ép lên thành động mạch.
Lâu dần khiến thành động mạch bị tổn thương, dẫn đến xuất huyết não.
Ngoài ra, cao huyết áp còn tạo điều kiện cho các cục máu đông hình thành.
Cản trở quá trình lưu thông máu lên não.
Khám huyết áp là một trong những biện pháp để tìm ra nguyên nhân đột quỵ.
Mỡ máu. Cholesterol cao có thể tích tụ trên thành động mạch.
Tạo thành vật cản gây tắc nghẽn mạch máu não.
Thừa cân béo phì. Người bị thừa cân béo phì có thể dẫn đến nhiều bệnh như cao huyết áp,
Mỡ máu, tim mạch, tăng nguy cơ bị đột quỵ.
Hút thuốc. Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng.
Người hút thuốc có nguy cơ bị đột quỵ cao gấp 2 lần.
Khói thuốc làm tổn thương thành mạch máu, gia tăng quá trình xơ cứng động mạch.
Thuốc lá cũng gây hại cho phổi, khiến tim làm việc nhiều hơn, gây tăng huyết áp.
Lối sống không lành mạnh.
Ăn uống không điều độ, không cân bằng đầy đủ các loại dinh dưỡng.
Lười vận động là một trong những nguyên nhân dẫn đến đột quỵ.
Ngoài ra, đột quỵ cũng được cho là liên quan đến việc sử dụng các chất kích thích, uống rượu quá nhiều.
Dấu hiệu đột quỵ.
Các dấu hiệu đột quỵ có thể xuất hiện và biến mất rất nhanh.
Lặp đi lặp lại nhiều lần bao gồm.
Cơ thể mệt mỏi, đột nhiên cảm thấy không còn sức lực.
Tê cứng mặt hoặc một nửa mặt, nụ cười bị méo mó.
Cử động khó hoặc không thể cử động chân tay, tê liệt một bên cơ thể.
Dấu hiệu đột quỵ chính xác nhất là không thể nâng hai cánh tay qua đầu cùng một lúc.
Khó phát âm, nói không rõ chữ, bị dính chữ, nói ngọng bất thường.
Bạn có thể thực hiện phép thử bằng cách nói những câu đơn giản và yêu cầu người bệnh nhắc lại.
Nếu không thể nhắc lại được thì người bệnh đó đang có những dấu hiệu đột quỵ.
Hoa mắt, chóng mặt, người mất thăng bằng đột ngột, không phối hợp được các hoạt động.
Thị lực giảm, mắt mờ, không nhìn rõ.
Đau đầu dữ dội, cơn đau đầu đến rất nhanh, có thể gây buồn nôn hoặc nôn.
Người bị đột quỵ có thể có một vài dấu hiệu trên.
Tùy thể trạng sức khỏe của mỗi người mà dấu hiệu đột quỵ khác nhau.
Ngoài ra, người bệnh có thể gặp cơn thiếu máu não thoáng qua với các triệu chứng giống hệt đột quỵ.
Nhưng chỉ xảy ra trong vòng vài phút.
Cơn thiếu máu não thoáng qua là dấu hiệu cảnh báo tình trạng đột quỵ sắp xuất hiện.
Có thể trong vài ngày hoặc một vài tháng sắp tới.
Những dấu hiệu đột quỵ có thể đến và qua đi rất nhanh, bạn cần lắng nghe cơ thể.
Khi thấy các dấu hiệu này xuất hiện, cần chủ động đến gặp bác sĩ càng sớm càng tốt để được kiểm tra.
Thời gian vàng cho bệnh đột quỵ là 60 phút, mỗi phút qua đi, mức độ tổn thương của hệ thần kinh càng nghiêm trọng.
Cách phòng tránh đột quỵ.
Chế độ dinh dưỡng hợp lý.
Nguyên nhân gây bệnh đột quỵ đến từ các bệnh lý tim mạch, đái tháo đường, mỡ máu.
Chế độ dinh dưỡng là yếu tố quan trọng quyết định hình thành các bệnh lý này.
Ăn uống với chế độ dinh dưỡng hợp lý là cách phòng tránh đột quỵ hiệu quả.
Ăn nhiều các loại rau củ quả, các loại đậu, ngũ cốc.
Ăn nhiều thịt trắng, hải sản, trứng để bổ sung protein cho cơ thể.
Hạn chế ăn các loại thịt đỏ.
Hạn chế các loại thực phẩm giàu chất béo, đồ chiên xào, thức ăn nhanh.
Hạn chế các loại đồ ngọt, thực phẩm chứa nhiều đường.
Uống nhiều nước lọc, nước trái cây, sữa đậu nành.
Tập thể dục hàng ngày.
Tập thể dục giúp tăng cường tuần hoàn máu trong cơ thể, nâng cao sức khỏe, giúp tim khỏe mạnh.
Tập thể dục 30 phút mỗi ngày, ít nhất 4 lần mỗi tuần sẽ làm giảm nguy cơ mắc bệnh tim mạch dẫn đến đột quỵ.
Giữ ấm cơ thể.
Nhiễm lạnh có thể gây tăng huyết áp, tăng áp lực khiến mạch máu bị vỡ.
Cần giữ ấm cơ thể, giữ gìn sức khỏe, đặc biệt với người lớn tuổi trong thời gian giao mùa.
Không hút thuốc lá.
Hút thuốc lá là một trong những nguy cơ làm tăng khả năng đột quỵ.
Thuốc lá còn gây hại cho sức khỏe của bản thân và những người xung quanh.
Nếu bỏ thuốc lá trong vòng từ 2 đến 5 năm, nguy cơ bị đột quỵ sẽ ngang bằng với người chưa bao giờ hút thuốc.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ sớm, phát hiện các yếu tố gây đột quỵ và chủ động can thiệp sẽ giúp phòng tránh đột quỵ hiệu quả.
Những người mắc các bệnh lý đái tháo đường, tim mạch, mỡ máu càng cần đi khám sức khỏe định kỳ để kiểm soát tình trạng bệnh.
Không để các chỉ số vượt quá mức nguy hiểm gây ra đột quỵ.
Kiểm tra sức khỏe định kỳ là một trong những cách nhận biết sớm và phòng tránh bệnh.
Nhất là đối với những người bệnh nhân có tiền sử bị đột quỵ, từ đó có kế hoạch điều trị đạt kết quả tối ưu.
Hiện nay, tình trạng bệnh nhân đột quỵ đang trẻ hóa.
Trong đó, chính chế độ sinh hoạt thiếu lành mạnh là nguyên nhân chủ yếu gây hình thành các mảng xơ vữa nhanh chóng.
Dẫn đến nhồi máu cơ tim ở người trẻ.
Đặc biệt khi bị nhồi máu cơ tim, người bệnh cần đến ngay bệnh viện để được khám và điều trị đúng hướng.
Sau khi xuất viện, người bệnh cần được thăm khám đều đặn theo sự chỉ định của bác sĩ chuyên khoa tim mạch để đảm bảo sức khỏe và ổn định bệnh.